Nhằm chia sẻ các sáng kiến trong hoạch định chiến lược kinh doanh, hỗ trợ các đơn vị thiết lập được mô hình kinh doanh mang lại giá trị lâu bền cho cộng đồng.
Đồng thời góp phần bảo vệ môi trường bền vững, hội thảo phát triển năng lực kinh doanh sáng tạo và bền vững do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Phối hợp với Traffic đã được tổ chức vào ngày 27 tháng 9 tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã đánh giá để cạnh tranh và phát triển một cách bền vững.
Doanh nghiệp cần xây dựng được mô hình kinh doanh phù hợp mang lại giá trị lâu bền cho cộng đồng.
Đồng thời tận dụng các lợi thế của cách mạng khoa học công nghệ để khai thác mọi nguồn lực trong xã hội một cách hiệu quả nhất vì môi trường và sự phát triển của thế hệ mai sau.
Bây giờ thì các doanh nghiệp phải hướng đến cái việc gọi là xây dựng năng lực cạnh tranh và năng lực cạnh tranh bền vững.
Và đặc biệt nữa là với cái sức ép của vấn đề bảo vệ môi trường hiện nay.
Cũng như là cái sức ép của việc là xây dựng những cái thương hiệu mà được người tiêu dùng tin tưởng và ủng hộ lâu dài.
Thì đây là một trong những cái điều mà tôi cho rằng các doanh nghiệp dù lớn dù nhỏ đều phải quan tâm.
Theo tổ chức Trefis, hiện các doanh nghiệp đang gặp nhiều khó khăn trong thực hiện trách nhiệm xã hội.
Cũng như tuân thủ các quy định pháp luật về bảo vệ môi trường.
Chính vì vậy cần đẩy mạnh các chương trình đào tạo chuyên sâu về quản trị doanh nghiệp.
Đi đôi với việc ban hành các chính sách hỗ trợ giúp doanh nghiệp nâng cao năng lực kiểm soát ô nhiễm, bảo vệ môi trường.